Mở đầu sẽ là thông tin về dịch bệnh COVID-19.
Vào sáng nay, Bộ Y tế cho biết Việt Nam đến nay đã ghi nhận 422.469 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 210.989 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Đó là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Con Tum.
Và trong 24 giờ qua đã thực hiện 624.775 xét nghiệm cho 706.629 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 cho đến nay đã thực hiện là 12.147.137 mẫu cho 31.447.580 lượt người.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại